Đại sứ Marc Knapper khẳng định, Đại sứ quán Hoa Kỳ sẽ tiếp tục phối hợp, làm việc chặt chẽ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an Việt Nam để triển khai có thực chất và hiệu quả các nội dung hợp tác hai bên cùng quan tâm, đặc biệt là các nội dung hợp tác đã được lãnh đạo cấp cao thống nhất theo khuôn khổ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam-Hoa Kỳ vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững. Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2024 tại Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng. Năm 2024, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã hoàn thành việc tuyển quân và tổ chức khai giảng khóa huấn luyện cho 1.868 chiến sĩ mới tại hai địa điểm huấn luyện phía Bắc và phía Nam.
Sau khi tiếp nhận quân theo kế hoạch, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ đã.
Chỉ đạo các đội công tác chuyên môn tổ chức cấp phát quân trang theo quy định, 100% chiến sĩ được cấp tài liệu học tập, bố trí ổn định nơi ăn, ở, sinh hoạt, học tập cho chiến sĩ, đảm bảo vệ sinh môi trường và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng quán triệt các đơn vị trực thuộc làm tốt công tác quản lý, huấn luyện đảm bảo chất lượng chiến sĩ mới, đáp ứng mục tiêu yêu cầu đề ra.

Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng tổ chức phát động Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ năm 2024.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa, thiết thực nhằm hưởng ứng ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh phát động Tết trồng cây.
Và chương trình trồng 1 tỷ cây xanh vì một Việt Nam xanh do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự chỉ đạo lễ khai giảng khóa huấn luyện công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2024 và Tết và vận động Tết trồng cây vì một năm xanh Xuân Giáp Thìn 2024 do Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức.
Năm 2024, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được giao chỉ tiêu huấn luyện trên 16.000 công dân.
Trên cơ sở chỉ tiêu huấn luyện, Bộ Tư lệnh đã giao 12 đơn vị tiếp nhận huấn luyện tại 19 địa điểm trên cả nước.
Chỉ đạo các phòng chức năng và các đơn vị huấn luyện khẩn trương giả soát, tham mưu.
Thực hiện công tác chuẩn bị phục vụ tiếp nhận và tổ chức huấn luyện chiến sĩ mới.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận, biểu dương những kết quả, thành tích.
Mà Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đạt được trong công tác tuyển quân và tổ chức huấn luyện chiến sĩ mới thời gian qua.
Để nâng cao chất lượng công tác huấn luyện chiến sĩ mới, sẵn sàng đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động làm tốt công tác quản lý, huấn luyện.
Thực hiện nghiêm phương châm rèn cán luyện quân, lấy kỷ luật kỷ cương là nền tảng để huấn luyện chiến sĩ mới.
Quan tâm chăm lo đời sống vật chất, tinh thần, thực hiện đầy đủ chế độ, chính sách, chăm sóc sức khỏe đối với chiến sĩ.
Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, đặc biệt là giáo dục tinh thần yêu nước.
Truyền thống vẻ vang, anh hùng của lực lượng công an nhân dân để chiến sĩ mới yên tâm, cố gắng rèn luyện, học tập đạt kết quả cao nhất.
Tại buổi lễ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cũng đã tổ chức phát động Tết trồng cây vì một Việt Nam xanh Xuân Giáp Thìn năm 2024.
Bộ Tư lệnh đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ trồng được 150.000 cây xanh.
Thực hiện đợt cao điểm 55 ngày đêm số hóa hồ sơ nghiệp vụ lưu trữ, hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng hồ sơ nghiệp vụ.
Và cán bộ chiến sĩ của các đơn vị trực thuộc Công an tỉnh Đắk Lắk điều động tăng cường.
Đang ngày đêm nỗ lực thực hiện công tác số hóa hồ sơ của công an tỉnh.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng hiệu quả và năng lực quản lý, điều hành các hoạt động trong công tác lưu trữ.
Phù hợp với xu thế phát triển chung, góp phần phục vụ tốt công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận thực tế vào ngày Chủ nhật tại phòng hồ sơ nghiệp vụ Công an tỉnh Đắk Lắk. Trong những tuần qua, hơn
Cán bộ chiến sĩ đang nỗ lực số hóa hồ sơ để kịp hoàn thành tiến độ kế hoạch đề ra.
Trong đợt này, từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 31 tháng 3, 100% cán bộ chiến sĩ phòng hồ sơ nghiệp vụ.
Cùng hơn 70 cán bộ chiến sĩ được lãnh đạo công an tỉnh điều động từ các đơn vị về hỗ trợ việc số hóa hồ sơ nghiệp vụ của công an tỉnh.
Với phương châm làm cả ngày, đêm, thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ nhằm tăng tốc tiến độ và đảm bảo hoàn thành kế hoạch đề ra.
Việc đẩy mạnh số hóa hồ sơ góp phần phục vụ chuyển đổi số quốc gia đã và đang được toàn lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk triển khai quyết liệt, đồng bộ và hiệu quả trong những ngày qua.
Chúng tôi cũng xác định rằng việc số hóa tài liệu, hồ sơ nghiệp vụ là để góp phần tích cực trong cái công tác chuyển đổi số và cái công tác cải cách thủ tục hành chính, đảm bảo đáp ứng được yêu cầu đặt ra trong tình hình mới. Thì trong quá trình làm thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn, tất cả cán bộ chiến sĩ đã được tăng cường đến đây thì với một cái tinh thần sẽ là cùng đồng lòng để đoàn kết để giải quyết hết cái số lượng hồ sơ và chỉ tiêu mà lãnh đạo công an tỉnh giao cho.
Vượt qua mọi khó khăn, đặc biệt là sự nêu cao tinh thần trách nhiệm, các cán bộ chiến sĩ thuộc phòng hồ sơ nghiệp vụ và lực lượng tăng cường của các đơn vị trực thuộc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã hoàn thành số hóa hơn 30.000 hồ sơ, tài liệu, góp phần quan trọng giúp lực lượng công an thu thập thông tin về đối tượng.
Nghiệp vụ, góp phần tích cực trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự, khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng là Trịnh Xuân Thành và Nguyễn Văn Trúc.
Đều sinh năm 1987, trú tại xã Xuân Lai, huyện Gia Bình về hành vi chống người thi hành công vụ.
tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự công an huyện gia bình tỉnh bắc ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự khởi tố bị can đối với hai đối tượng là trịnh xuân thành và nguyễn văn trúc
Hai đối tượng dừng phương tiện để kiểm tra theo yêu cầu, nhưng Thành và Trúc không những không chấp hành mà dùng điện thoại cá nhân quay phim ghi hình, liên tiếp chửi bới, xô đẩy cán bộ làm nhiệm vụ.
Trúc nhặt gạch ném rồi cả hai tiếp tục tấn công cán bộ làm nhiệm vụ. Ngay lập tức lực lượng tăng cường của công an huyện đã nhanh chóng khống chế và bắt giữ hai đối tượng trên.
Kiểm tra sau đó, người điều khiển xe máy là Thành đã vi phạm nồng độ cồn mức 0,614 mg trên một lít khí thở.
Người ngồi sau là Trúc có mức nồng độ cồn là 0,442 mg trên một lít khí thở. Vì lúc ấy đi cỗ thì là bạn Thành bạn đón em thì hai em thì là không có mũ. Rồi em cũng có tí men rồi đâu em đứng ở gần ngay gốc cây đấy thì có cục đá.
Hành vi của Thành và Trúc đã khiến nhiều người dân chứng kiến rất bức xúc bởi sự manh động và coi thường pháp luật.
Theo quy định của pháp luật, hành vi chống đối lực lượng cảnh sát giao thông thi hành công vụ có thể lên tới 7 năm tù.
Người cho vay tiền phát hiện là sổ giả nên báo cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Thúy đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.